Tại Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Khánh Hòa phối hợp với Đảng ủy Vùng 4 Hải quân tổ chức hội nghị về công tác tuyên truyền biển đảo và phát triển huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Việc tổ chức hội nghị về công tác tuyên truyền biển đảo và phát triển huyện đảo Trường Sa là hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng nhằm thảo luận nêu những tồn tại, hạn chế trong công tác phối hợp tuyên truyền về biển đảo trước đây.
Và đề ra nhiệm vụ giải pháp tạo sự gắn kết chặt chẽ để triển khai thực hiện tốt hơn trong công tác tuyên truyền biển đảo.
Tại hội nghị, hai bên cũng đề xuất về lâu dài cần đầu tư thêm các thiết chế văn hóa, đẩy mạnh nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật hướng về Trường Sa.
Nghiên cứu các mô hình sinh kế cho người dân trên đảo phù hợp trong điều kiện đặc biệt, tăng cường các hoạt động thắt chặt tình quân dân, góp phần phát triển kinh tế, bảo vệ vững chắc chủ quyền của Tổ quốc.